Thưa quý vị và các bạn, nhân dịp kỷ niệm 78 năm Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Mùng 2 tháng 9 năm 1945, mùng 2 tháng 9 năm 2023, lãnh đạo nhiều nước đã có điện và thư chúc mừng.
Gửi lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Trong điện mừng, các đồng chí lãnh đạo chủ chốt của Lào nhiệt liệt chúc mừng những thành tựu to lớn.
Toàn diện và có ý nghĩa lịch sử mà nhân dân Việt Nam đã giành được trong 78 năm qua.
Dưới sự lãnh đạo sáng suốt và đúng đắn của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Các đồng chí lãnh đạo chủ chốt của Lào chúc Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.
Tiếp tục đạt được nhiều thành tựu to lớn hơn nữa trong việc thực hiện nghị quyết đại hội lần thứ 13.
Của Đảng Cộng sản Việt Nam, thực hiện thắng lợi định hướng chiến lược đến năm 2030.
Và tầm nhìn phát triển đến năm 2045, xây dựng thành công nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại.
Công bằng, văn minh. Các đồng chí lãnh đạo cấp cao Trung Quốc chúc mừng những thành tựu đáng khích lệ.
Mà Việt Nam đã đạt được trong phát triển kinh tế xã hội, tin tưởng Việt Nam sẽ tiến bước.
Vững chắc trên con đường đi lên chủ nghĩa xã hội, phù hợp với tình hình của Việt Nam.
Lãnh đạo Trung Quốc khẳng định hết sức coi trọng việc phát triển quan hệ hai đảng.
Hai nước mong muốn cùng Việt Nam tăng cường trao đổi chiến lược.
Làm sâu sắc hợp tác trên các lĩnh vực, mang lại nhiều hơn nữa.
lợi ích cho nhân dân hai nước, đóng góp tích cực cho hòa bình.
Ổn định và phồn vinh của khu vực và trên thế giới.
Các đồng chí lãnh đạo Cuba chân thành gửi tới lãnh đạo cấp cao và nhân dân Việt Nam anh em.
Lời chúc mừng tốt đẹp nhất, bày tỏ niềm tự hào sâu sắc về mối quan hệ đoàn kết lịch sử.
Đã được vun đắp và củng cố trong cuộc đấu tranh chung vì độc lập, tự do và phát triển.
Đồng thời khẳng định mong muốn tiếp tục thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ truyền thống đặc biệt.
Và hợp tác toàn diện giữa hai nước.
Lãnh đạo cấp cao Liên bang Nga khẳng định Việt Nam là đối tác truyền thống tin cậy của Nga.
Tại châu Á Thái Bình Dương, mong muốn quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga.
Sẽ tiếp tục được củng cố trong cả khuôn khổ song phương và đa phương trên đa dạng các lĩnh vực.
Lãnh đạo cấp cao Liên bang Nga bày tỏ tin tưởng hai bên sẽ cùng nhau thúc đẩy hơn nữa.
Quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga, đáp ứng lợi ích của nhân dân hai nước.
Nhân dịp kỷ niệm 78 năm Quốc khánh, lãnh đạo Đảng, Nhà nước Việt Nam cũng vinh dự nhận được điện.
Và thư mừng từ các lãnh đạo Vương quốc Campuchia, Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên.
Cộng hòa Ấn Độ, Cộng hòa Indonesia, Malaysia và Cộng hòa Philippines. Thưa quý vị.
Ngày Quốc khánh là một ngày lễ quan trọng có ý nghĩa vô cùng to lớn đối với mỗi người dân Việt Nam.
Và với tổ công tác Bộ Công an tại phái bộ gìn giữ hòa bình Nam Sudan ANMIS.
Năm nay, họ đã chào mừng Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Theo một cách rất đặc biệt tại căn cứ Tomping, Juba, Nam Sudan.
Tại buổi lễ, Tổ công tác Bộ Công an Việt Nam tại UNMISS đã giới thiệu với các đồng nghiệp.
Bạn bè quốc tế về ngày Quốc khánh, đất nước, con người Việt Nam.
Về quá trình phát triển của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam trong 78 năm qua.
Điểm nhấn trong buổi lễ là khoảnh khắc toàn bộ khán phòng được xem và nghe lại bản tuyên ngôn độc lập.
Do Chủ tịch Hồ Chí Minh đọc.
Ngày 2 tháng 9 năm 1945 với phần phụ đề bằng tiếng Anh.
Ngày Quốc khánh là ngày lễ trọng đại của nước ta.
Việc tổ chức chào mừng lễ Quốc khánh tại phái bộ là một dịp rất tốt để giới thiệu với đông đảo.
Đồng nghiệp, bạn bè quốc tế về một nước Việt Nam coi trọng độc lập, tự do.
Có truyền thống yêu chuộng hòa bình, một Việt Nam có một nền văn hóa lâu đời, đặc sắc, văn minh tiến bộ.
Một nước Việt Nam đã từng trải qua bao đau thương.
Mất mát để có được độc lập tự do, nay trở thành một đất nước thực sự hòa bình.
Đang trên đà phát triển.
Một đất nước Việt Nam sẵn sàng làm bạn, làm đối tác tin cậy và có trách nhiệm với cộng đồng quốc tế.
Trong buổi lễ chào mừng, qua những hình ảnh, video tư liệu phong phú.
Chúng ta còn giới thiệu và đem đến một hình ảnh đẹp, mới mẻ.
Về lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam gần dân, vì nhân dân phục vụ.
Không chỉ được tìm hiểu về lịch sử.

Đó là một không khí rất vui tươi khi tất cả các cán bộ Việt Nam đã cùng nhau ca vang bài hát.
Như có Bác trong ngày vui đại thắng, và người đệm đàn là một sĩ quan cảnh sát Thổ Nhĩ Kỳ.
Xin chào tất cả các bạn Việt Nam, tôi rất vui mừng khi được tham gia buổi lễ kỷ niệm.
Ngày Quốc khánh Việt Nam ngày 2 tháng 9 và ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam 19 tháng 8.
Đây là một sự kiện ấn tượng nhiều ý nghĩa được tổ chức trang trọng, công phu.
Dù tổ công tác của Bộ Công an Việt Nam vẫn đang phải đảm trách những nhiệm vụ hàng ngày tại phái bộ.
Buổi lễ chào mừng Quốc khánh ngày 2 tháng 9 do tổ công tác Bộ Công an tại phái bộ.
Gìn giữ hòa bình Nam Sudan tổ chức, không chỉ để bạn bè quốc tế cùng chung vui.
Hiểu hơn về đất nước con người Việt Nam, mà còn là dịp để mỗi cán.
Bộ chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam tăng cường hơn nữa sự hiểu biết và gắn kết.
Với những đồng nghiệp quốc tế hiện đang công tác tại phái bộ.
Tiếp tục với không khí chào mừng 78 năm ngày Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9 ở trong nước.
Tối nay, hàng chục nghìn người dân thành phố Hồ Chí Minh đã đổ về hai điểm bắn pháo hoa.
Là khu vực đầu đường hầm sông Sài Gòn và công viên văn hóa Đầm Sen.
Thưa quý vị và các bạn, tôi đang đứng tại bến Bạch Đằng, thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là điểm có thể ngắm toàn bộ chương trình bắn pháo hoa tầm cao tại hầm sông Sài Gòn.
Ngay từ chiều đã có hàng chục ngàn lượt người đang đổ về khu vực này để mong chờ.
Chiêm ngưỡng tiết mục bắn pháo hoa kỷ niệm 78 năm ngày Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Mình với gia đình đi ra đây để xem pháo hoa thì không khí mình thấy rất là rộn ràng, mọi người đều hân hoan vui, vui tươi, muốn đón một cái rừng cái đại lễ. Mình rất là háo hức, nồng nhiệt và mình muốn đón chờ một tiết mục bắn pháo hoa thật là hoành tráng.
Kiểu như là để lại ký ức về kỷ niệm 78 năm ngày Quốc khánh một cách vui vẻ nhất.
Và hòa vào niềm vui của cả nước lễ Quốc khánh 2 tháng 9.
Mừng lễ Quốc khánh ngày 2 tháng 9 năm nay, Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức bắn pháo hoa tại hai điểm.
Là điểm bắn pháo hoa tầm cao ở khu vực đầu hầm sông Sài Gòn.
Và điểm bắn pháo hoa tầm thấp tại công viên văn hóa Đầm Sen, phường 3, quận 11.
Tại các điểm bắn pháo hoa, Công an Thành phố Hồ Chí Minh đã tăng cường đầy đủ lực lượng.
Để đảm bảo an ninh trật tự và an toàn cho người dân.
Để đảm bảo tốt cho đêm bắn pháo hoa kỷ niệm 78 năm ngày Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đơn vị đã triển khai tất cả các lực lượng bố trí tại các chốt tuyến đường.
Để tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, qua đó kịp thời giữ gìn an ninh trật tự.
Để cho người dân trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh có một đêm chiêm ngưỡng pháo hoa đẹp mắt.
Đảm bảo an toàn.
Đúng 21 giờ ngày 2 tháng 9 năm 2023, bầu trời thành phố Hồ Chí Minh được tô điểm rực rỡ.
Bởi màn bắn pháo hoa nghệ thuật tầm cao ở đầu đường hầm sông Sài Gòn, thành phố Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh.
Màn bắn pháo hoa kéo dài 15 phút trong niềm hân hoan, phấn khởi của người dân thành phố mang tên Bác.
Cũng tại thành phố Hồ Chí Minh, nằm trong khuôn khổ hoạt động chào mừng ngày lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Sáng nay, chương trình thả khinh khí cầu mừng lễ Quốc khánh đã diễn ra tại đường Nguyễn Thiện Thành.
phường Thủ Thiêm, thành phố Thủ Đức.
Sự kiện đã thu hút đông đảo người dân và du khách đến tham quan chiêm ngưỡng.
Khác với năm ngoái.
Năm nay khinh khí cầu sẽ không kéo quốc kỳ.
Thay vào đó, một khinh khí cầu in hình quốc kỳ cao 18 m với đường kính 14 m sẽ là điểm nhấn của chương trình.
Chương trình thả khinh khí cầu diễn ra trong 2 ngày, mùng 2 và mùng 3 tháng 9.
Thời gian từ 6 giờ đến 9 giờ và từ 16 giờ 30 phút đến 18 giờ 30 phút mỗi ngày.
Riêng thời gian từ 19 giờ đến 21 giờ mỗi ngày là đêm hoa đăng khinh khí cầu.
Đây cũng là dịp để ngành du lịch thành phố Hồ Chí Minh thu hút lượng lớn khách du lịch đến thành phố.
Và quảng bá hình ảnh một thành phố hiện đại, văn minh, hiếu khách.
Để đảm bảo an toàn, an ninh trật tự tại các điểm tổ chức lễ hội chào mừng Quốc khánh năm nay.
Công an tp Hồ Chí Minh đã huy động toàn bộ lực lượng làm nhiệm vụ tại tất cả các điểm trọng yếu diễn ra các sự kiện.
Cũng như đảm bảo an toàn giao thông thông suốt trên tất cả các tuyến đường trên địa bàn thành phố.
Tại thủ đô Hà Nội, bên cạnh các hoạt động văn hóa được tổ chức tại các khu di tích lịch sử.
Các khu vui chơi công cộng thì thành phố còn tổ chức các hoạt động vui Tết độc lập.
Tại làng văn hóa du lịch các dân tộc Việt Nam.
Đây cũng là địa điểm bảo tồn, phát huy những giá trị văn hóa đặc sắc.
Và tăng cường giao lưu giữa các dân tộc, góp phần thu hút khách du lịch.
Ngay từ sáng sớm, bà Liên cùng các nghệ nhân khác của địa phương mình đã tất bật.
Chuẩn bị các món ăn dân tộc đặc trưng cùng sản vật để đem tới ngày hội.
Ngày Tết độc lập ở trên đồng bào cô thì.
Cũng như cả nước là mọi người đều rất là tưng bừng phấn khởi.
Và cũng tổ chức các lễ hội và đi chơi.
Ngày hôm nay thì chúng tôi đến đây thì có mang các đặc sản của Cao Bằng.
Như là xôi, xôi thì Cao Bằng có xôi ngũ sắc, xôi cẩm, xôi sau sau.
Và măng miến, giảo cổ lam, rồi trà dây.
Và bánh cuốn, rồi bánh gai, nói chung là rất nhiều thứ của Cao Bằng.
Hoạt động điểm nhấn của sự kiện là chợ vùng cao vui Tết độc lập.
Với không gian chợ được tái hiện cùng các hoạt động dân ca, dân vũ.
Trò chơi dân gian, không gian ẩm thực, sản vật.
Với sắc màu của các dân tộc Mông, Nùng, Thái, Tày, Giao, Khơ Mú.
được tham quan cái tết độc lập của năm mươi bốn dân tộc việt nam
tụi tập về đây rất là đông vui đầy đủ

Đông vui đầy đủ và.
Một cái phong cảnh rất là đẹp, phải nói là tuyệt vời. Thấy không khí ở đây rất là vui và tấp nập, đồ ăn cũng như là các trò chơi ở đây rất là đa dạng, em chưa từng được thử bao giờ.
Hoạt động thu hút được rất nhiều du khách đến tham quan, trải nghiệm.
Thể hiện sự gắn kết, niềm vui của nhân dân trong ngày lễ lớn của dân tộc.
Hòa chung không khí cả nước vui Tết độc lập.
Nhiều buôn làng ở khu vực Tây Nguyên cũng tràn ngập không khí vui tươi phấn khởi.
Với nhiều hoạt động văn hóa thể thao.
Ghi nhận tại tỉnh Đắk Lắk.
Hồ Eka tỉnh Đắk Lắk chưa bao giờ sôi động như dịp này.
Tám đội thi đến từ các thôn buôn đồng bào dân tộc thiểu số.
Lần đầu tiên được tham gia giải đua thuyền kayak.
Những thanh niên Ede Mờ Nông được tiếp thêm động lực trên chặng đua của mình.
Đông vui tham gia các buôn, nhiều buôn đến đây tham dự đến ngày lễ.
Và cũng nói chung là cũng vui.
Nhiều người đến tham dự và tham gia cổ vũ.
Hôm nay giành được giải nhì thì cũng vui, vui khỏe mọi người.
Đêm xuống, khi tiếng chiêng vang lên trong các bộ trang phục truyền thống.
Các dân tộc gặp gỡ giao lưu, cùng phục vụ người dân và du khách nhiều tiết mục.
Mang đậm dấu ấn văn hóa.
Trên sân khấu và cả ngoài trời đều sôi động.
Mang theo những chén rượu cần ngon nhất của buôn mình.
Các dân tộc tái hiện không gian văn hóa các lễ hội như mừng lúa mới.
Cúng đầu năm và mời nhau thưởng thức.
Ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9. Như vậy là chúng tôi mang để chúc mừng.
Tất cả cán bộ và anh em trong thôn buôn đến đây để giúp vui trong ngày lễ.
Về các cái dân tộc đoàn kết với nhau, sum họp với nhau.
Ngày vui của đất nước, anh em các dân tộc Tây Nguyên gặp gỡ giao lưu.
Và cùng nhau lan tỏa tinh thần đoàn kết.
Gìn giữ những giá trị văn hóa truyền thống tốt đẹp của dân tộc.
Hôm nay, Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã ký quyết định.
Truy tặng huân chương dũng cảm đối với Trung tá Trương Hồng Kỳ.
Phó Chỉ huy trưởng, Tham mưu trưởng Ban Chỉ huy quân sự thị xã Sông Cầu.
Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Phú Yên, Quân khu 5, Bộ Quốc phòng.
Đã có hành động dũng cảm, hy sinh cứu người dân bị đuối nước.
Chiều qua mùng 1 tháng 9, Trung tá Trương Hồng Kỳ đi kiểm tra các địa bàn.
Khi đến bãi biển Đồng Bé thuộc thôn Vịnh Hòa, xã Xuân Thịnh.
Thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên, phát hiện hai người dân đang bị sóng đánh.
Cuốn trôi ra xa bờ. Trung tá Trương Hồng Kỳ đã bơi ra cứu người.
Sau khi cứu được hai người dân vào bờ, Trung tá Trương Hồng Kỳ đuối sức.
Và bị sóng cuốn ra xa. Mặc dù được người dân địa phương hỗ trợ đưa vào bờ.
và đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế thị xã Sông Cầu.
Nhưng Trung tá Trương Hồng Kỳ đã hy sinh.
Thông tin từ Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an, hôm nay mùng 2 tháng 9.
Toàn quốc xảy ra 30 vụ tai nạn giao thông đường bộ, làm chết 18 người.
Bị thương 23 người, đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Cũng trong ngày thứ hai của kỳ nghỉ lễ, cảnh sát giao thông, công an các địa phương.
Kiểm tra, phát hiện, xử lý 8.868 trường hợp vi phạm, phạt tiền hơn 18,2 tỷ đồng.
Trong đó vi phạm về nồng độ cồn 2.282 trường hợp, vi phạm về tốc độ 1.480 trường hợp.
Các đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc, Cục Cảnh sát Giao thông.
Kiểm tra, lập biên bản 43 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền 103,9 triệu đồng.
Công an tp Huế vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với một trường hợp.
Trú tại phường Thủy Xuân về hành vi cung cấp chia sẻ thông tin giả mạo.
Thông tin sai sự thật, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức.
Danh dự nhân phẩm của cá nhân.
Ngày 24 tháng 8 năm 2023, người đàn ông này đã đăng hai bài viết.
Lên Facebook cá nhân với nội dung sai sự thật, vu khống, xúc phạm lực lượng cảnh sát giao thông.
Qua nắm tình hình, đội an ninh công an tp Huế đã mời người đàn ông về trụ sở làm việc.
Tại cơ quan công an, người này khai nhận do có sử dụng bia rượu nên khi nghe tin bố bị xử phạt.
Vi phạm nồng độ cồn, không kiềm chế được bản thân, đã đăng tin sai sự thật nhằm bôi nhọ, xúc phạm.
Lực lượng cảnh sát giao thông. Ngày 31 tháng 8 năm 2023, Công an thành phố Huế đã ra quyết định xử lý.
Vi phạm hành chính người này với số tiền.
Là 5 triệu đồng.
Liên quan đến vụ trộm đột nhập lấy tài sản gồm tiền và vàng trị giá gần chục tỷ đồng.
Tại tiệm vàng Minh Đức thuộc ấp Liên Hòa, xã Khánh Hải, huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Sau hơn 3 tháng điều tra, Công an tỉnh Cà Mau đã khám phá thành công vụ trộm, bắt giữ 3 đối tượng.
Hai đối tượng ra đầu thú, khoảng 4,7 kg vàng bị các đối tượng đúc thành thỏi cùng với nhiều.
Tang vật khác đã được lực lượng công an phát hiện và thu giữ.
Tháng 5 sáng ngày 21 tháng 5, tại tiệm vàng Minh Đức, kẻ gian đã đột nhập.
Lấy đi hầu hết số vàng, tiền trong tủ, kết sắt. Tổng số tài sản bị trộm ước tính gần 10 tỷ đồng.
Xác định đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng, các đối tượng đã có sự chuẩn bị trước khi.
Tiến hành vụ trộm. Công an tỉnh Cà Mau nhanh chóng phối hợp cùng chính quyền địa phương và người dân truy tìm dấu vết.
Các đối tượng đã có sự nghiên cứu, điều nghiên trước hiện trường, thăm dò hoạt động của chủ tiệm vàng trước khi thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Phương thức thủ đoạn của các đối tượng rất tinh vi, nhằm mục đích là sau khi thực lấy được tài sản.
Che giấu hành vi phạm tội và đối phó lại quá trình hoạt động điều tra của cơ quan điều tra.
Đến ngày 29 tháng 8.
Sau khi đã thu thập chứng cứ, đồng loạt nhiều tổ công tác bắt các đối tượng có liên quan trong vụ án.
Gồm Lê Văn Châu sinh năm 1980, Lê Minh Hoàng sinh năm 1988, Nguyễn Văn Lơ sinh năm 1990.
Cùng chú ấp Tân Hòa, xã Phong Điền, huyện Trần Văn Thời.
Sau khi ba đối tượng trên bị bắt, hai đối tượng còn lại trong vụ án gồm Lê Trí Linh sinh năm 1985.
Và Phạm Văn Giới sinh năm 1990, cùng chú huyện Trần Văn Thời đã ra đầu thú.
Các đối tượng trong vụ án đều là người có quan hệ họ hàng, anh em ruột với nhau, đều có quen biết.
Và đặc biệt những đối tượng chính trong vụ án đều là những đối tượng đã có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Nên là phương thức thủ đoạn của các đối tượng rất tinh vi.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận trước đó đã quan sát thấy tiệm vàng Minh Đức có sơ hở trong việc bảo quản tài sản vào ban đêm.
Chiều ngày 20 tháng 5, sau khi bàn bạc xong, cả nhóm tiếp cận từ phía sau tiệm vàng Minh Đức, dùng kiềm cộng lực.
Cắt hàng rào, đột nhập vào tiệm lấy vàng và tiền.
Khám xét tại nhà 5 đối tượng, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều tăng vật liên quan đến vụ án.
Trong đó khoảng 4,7 kg vàng đã bị các đối tượng đúc thành thỏi cùng nhiều tăng vật khác.
Được năm đối tượng chia nhau cất giữ và bị phát hiện.
Việc phá thành công vụ trộm được xem là lớn nhất từ hơn 10 năm trở lại đây trên địa bàn tỉnh Cà Mau của lực lượng công an.
Đã làm giảm đi sự lo lắng hoang mang của người dân địa phương.
Góp phần xây dựng thêm hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an vì dân phục vụ.